Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn lao động khiến dư luận hoang mang.
Mới đây, Công an huyện Lạng Giang, Bắc Giang xác định 7 người thợ xây sử dụng thang máy tự chế.
dùng để vận chuyển vật liệu xây dựng đi từ tầng 4 xuống tầng 1.
Khi đi đến tầng 2 cách mặt đất khoảng 3 mét thì thang máy bị rơi tự do, dẫn đến cả 7 người bị thương.
Ngày 17 tháng 5, tại công trình xây dựng của chị Nguyễn Thị Ngân sinh năm 1983.
Ở tổ dân phố Đại Phú 1, thị trấn Vôi, huyện Lạng Giang, xảy ra vụ tai nạn lao động làm 7 người bị thương.
Các nạn nhân gồm Nguyễn Văn Tiện, sinh năm 1971, Nguyễn Thị Thắm, sinh năm.
Một nghìn chín trăm bảy mươi năm, Nguyễn Văn Lượng sinh năm 1988, Nguyễn Văn Kiện sinh năm 1988, Nguyễn Văn Kha sinh năm 1975.
Tạ Quốc Toản sinh năm 1981.
Ở cùng thôn Cầu Chính, xã Tân Dĩnh, huyện Lạng Giang và Nguyễn Văn Công, sinh năm 1991, ở thôn Gai, xã Xuân Hương, huyện Lạng Giang.
Qua khám nghiệm điều tra, Công an huyện Lạng Giang xác định 7 người thợ xây trên sử dụng thang máy tự chế.
Dùng để vận chuyển vật liệu xây dựng đi từ tầng 4 xuống tầng 1.
Khi đi đến tầng 2, cách mặt đất khoảng 3 mét thì thang máy bị rơi tự do, dẫn đến cả 7 người bị thương.
Các nạn nhân đã được người dân đưa đi cấp cứu, điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang.
Rất may không có người bị tử vong.
Qua vụ việc trên, Công an huyện Lạng Giang khuyến cáo người lao động luôn phải có trách nhiệm và ý thức nghiêm túc.
Tuân thủ các quy định về các biện pháp an toàn lao động.
Luôn đặt các biện pháp phòng ngừa, kiểm soát lên hàng đầu, tránh những tình huống đáng tiếc xảy ra.
Trưa ngày 22 tháng 12, lãnh đạo cơ quan chức năng phường Cẩm Phú.
Thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh cho biết, hiện có hàng trăm nhân lực, thiết bị vẫn đang nỗ lực tìm kiếm nạn nhân.
Là công nhân máy xúc bị mất tích trên khai trường của công ty cổ phần than cọc 6 Vinacomin.
Trước đó, khoảng 18 h 05 phút ngày 21 tháng 12, tại tầng âm 270 mong khai thác thuộc khai trưởng công ty cổ phần than cọc 6 Vinacomin.
Đã xảy ra vụ tai nạn lao động khiến một công nhân tử vong, một công nhân mất tích và 6 công nhân khác bị thương.
Theo lệnh sản xuất K2, công ty bố trí 6 máy xúc thủy lực và 24 thiết bị.
Vận tải để làm việc. Tất cả công nhân được phổ biến đầy đủ biện pháp kỹ thuật, an toàn cho từng công việc.
và bắt đầu làm việc vào lúc 15 giờ 15 phút. Thời gian vụ việc diễn ra bắt đầu từ ca làm việc thứ hai trong ngày.
Tại đây, nhóm công nhân đang làm nhiệm vụ bốc xúc dưới đáy của mỏ than lộ thiên thì bất ngờ đất đá ở bên trên sạt lở xuống.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Cẩm Phả đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Cùng lãnh đạo Tập đoàn Công nghệ Than khoáng sản Việt Nam, Công ty Cổ phần Than Cọc 6 và các cơ quan chức năng.
Chỉ đạo trực tiếp công tác cứu hộ, tìm kiếm nạn nhân và thăm hỏi, động viên gia đình các nạn nhân.
Đồng thời, chỉ đạo Bệnh viện Đa khoa khu vực Cẩm Phả tập trung các bác sĩ và điều kiện y tế tốt nhất để cấp cứu.
Điều trị cho các bệnh nhân bị thương. Ngay trong đêm ngày 21 tháng 12, khoảng 100 phương tiện nhân lực thuộc lực lượng.
Cứu hộ công ty than Cọc 6, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và trung tâm cấp cứu mỏ, chia làm 3 hướng để tìm kiếm nạn nhân bị vùi lấp.
Tuy nhiên, việc tìm kiếm gặp khó khăn do đất đá sạt lở có khối lượng lớn, tình trạng ngập nước và nhiệt độ giảm sâu về đêm.
Theo báo cáo của công ty cổ phần Than Cọc 6, thì công nhân bị tử vong là anh Lưu Thanh Tùng, sinh năm 1988.
Là công nhân lái máy xúc bậc 3 trên 5 và nạn nhân mất tích là anh Hoàng Thọ Hùng, sinh năm 1975.
Là công nhân vận hành máy xúc thủy lực bậc 5 trên 5. Cả hai đều có hộ khẩu thường trú tại khu 2B, phường Cẩm Phú, thành phố Cẩm Phả.
Hai nạn nhân bị thương gồm anh Ngô Văn Mạnh, sinh năm 1990, công nhân lái xe, và anh Hoàng Mai Luyến, sinh năm 1985, công nhân lái xe.
Bốn công nhân bị ảnh hưởng sức khỏe gồm anh Phạm Đức Hòa, sinh năm 1988, công nhân vận hành máy xúc.
Nguyễn Minh Tuấn, sinh năm 1983, công nhân vận hành máy xúc. Triệu Đức Duy, sinh năm 1974.
công nhân vận hành máy xúc, và anh Nguyễn Thành Trung, sinh năm 1983, công nhân vận hành máy xúc.
Các thiết bị máy móc bị vùi lấp sau sự cố gồm một máy xúc thủy lực gào ngược PV 750, hai thiết bị vận tải bị ngập và một chiếc bị vùi lấp.
Nguyên nhân sơ bộ ban đầu của vụ tai nạn được xác định là do sự cố sạt bùn và đất đá khu vực tầng âm 270 xuống.
Hiện vụ việc đang được Ủy ban nhân dân thành phố Cẩm Phả chỉ đạo khẩn trương tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Để xử lý theo quy định. Phía chính quyền Ủy ban nhân dân thành phố Cẩm Phả cùng với lãnh đạo Tập đoàn Công nghệ Than khoáng sản Việt Nam.
Công ty cổ phần Than Cọc 6 và các cơ quan chức năng đã động viên gia đình các nạn nhân.
Phối hợp chỉ đạo Bệnh viện Đa khoa khu vực Cẩm Phả tập trung các bác sĩ và điều kiện y tế tốt nhất để cấp cứu, điều trị cho các bệnh nhân bị thương.
Đại diện Tập đoàn Công nghệ Than khoáng sản Việt Nam cho biết, cùng với việc khẩn trương tìm kiếm cứu nạn và khắc phục sự cố.
Công ty đã hỗ trợ toàn bộ chi phí mai táng cho nạn nhân thiệt mạng, cũng như hỗ trợ ban đầu là 50 triệu đồng.
Tập đoàn Công nghệ Than khoáng sản Việt Nam cũng hỗ trợ cho nạn nhân 20 triệu đồng.
Với các công nhân bị thương, công ty hỗ trợ 6 triệu đồng một người, hỗ trợ 4 triệu đồng một người kiểm tra sức khỏe.
Công đoàn, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam hỗ trợ cho mỗi nạn nhân thiệt mạng là 10 triệu đồng, nạn nhân bị thương là 5 triệu đồng.
Được biết, than cọc 6 là mỏ than sâu và lâu đời nhất tại Quảng Ninh, với mò, đáy mỏ của mỏ than cọc 6 ở mức âm 300 m, là mức sâu nhất trong ngành than và cũng là mỏ có độ sâu khá hiếm trên thế giới hiện nay.
Năm 2023, công ty đặt mục tiêu khai thác 1,5 triệu tấn than.
Quay ngược lại thời gian vào năm 2015, một vụ sập hầm mỏ than xảy ra tại Tân Lạc, Hòa Bình cũng từng gây chấn động dư luận.
Chỉ trong ít phút, hàng tấn đất đá đổ sập chôn vùi biết bao công nhân khi ấy vẫn hăng say làm việc.
Sáng ngày 18 tháng 11, một mỏ than ở xã Lỗ Sơn bất ngờ sập đổ khi 7 công nhân đang ở trong thăm dò khai thác.
Thời điểm xảy ra tai nạn, 4 người đã kịp chạy ra ngoài, còn 3 người bị mắc kẹt sau đó đều đã tử vong.
Người đầu tiên được tìm thấy và đưa ra ngoài là anh Bùi Văn Thôn ở xã Phú Lương, huyện Lạc Sơn.
Người được tìm thấy thứ hai là anh Bùi Văn Tuấn.
Còn về phần nạn nhân thứ ba, phải đến ngày tìm kiếm thứ sáu thì mới đưa được người ra ngoài.
Danh tính cũng nhanh chóng được xác định là anh Nguyễn Văn Quý.
Một số người dân có mặt tại hiện trường cho biết, vào khoảng thời gian trên, một số công nhân của mỏ than xóm đồi.
Xuống nhờ người dân giúp đỡ tìm kiếm nạn nhân bị sập hầm than Hòa Bình đang mắc kẹt bên trong.
Người dân sau đó đã cùng với nhóm công nhân tới mỏ than bị sập tìm kiếm, đồng thời cử người cấp báo cơ quan chức năng.
Ngoài việc huy động lực lượng của địa phương gồm 50 cán bộ, chiến sĩ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Hòa Bình, lực lượng công binh và 100 dân quân của huyện Tân Lạc.
Thì tính từ 1 giờ 30 phút sáng ngày 20 tháng 11, có thêm 20 nhân viên cứu hộ hầm mỏ chuyên nghiệp.
Được Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam đưa về hỗ trợ.
Do điều kiện đường hầm nhỏ hẹp, lực lượng cứu hộ chuyên nghiệp của Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam.
và lực lượng cứu hộ của tỉnh vẫn thống nhất phương án đào thủ công kết hợp với chống sập.
Bằng các trang thiết bị chuyên dụng để đảm bảo an toàn.
Các lực lượng thường xuyên duy trì trong hầm cứu hộ gồm 5 nhân viên cứu hộ hầm mỏ.
và 10 chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu hộ, cứu nạn.
Dân quân làm nhiệm vụ hỗ trợ vận chuyển đất đá ra phía sau.
Từ lúc xảy ra sự cố sập hầm đến trưa ngày 21 tháng 11, hơn 500 người thuộc lực lượng cứu hộ.
Vẫn thay phiên nhau vào hầm đào bới tìm kiếm nạn nhân bị mất tích.
Những thợ mỏ chuyên nghiệp thuộc Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam đã được huy động đến hiện trường.
Đại tá Nguyễn Minh Khải, trưởng phòng cứu hộ cứu nạn quân khu 3 cho biết.
Nơi công nhân làm việc cách cửa hầm khoảng 700 mét.
Tuy cửa vào, chiều cao chỉ khoảng 2 m và rộng 1,5 m, nhưng càng vào sâu, đường hầm càng nhỏ, ngoằn ngoèo.
Nên rất khó để huy động đông lực lượng cứu hộ vào hầm.
Nguyên nhân vụ sập mỏ than khiến 3 người tử vong trên địa bàn xã Lỗ Sơn, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Bước đầu được cơ quan chức năng xác định là do công nhân trong quá trình thăm dò chọc phải túi nước lớn trong hầm gây sạt lở.
Trước đó, vào năm 2014, khu vực hầm than vừa xảy ra sập đã bị tạm dừng hoạt động.
Đến tháng 5 năm 2015, Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã cấp phép hoạt động trở lại thì bất ngờ xảy ra sự cố.
Hầm bị sập do công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Sơn ở thôn Đồi, xã Lô Sơn, huyện Tân Lạc làm chủ đầu tư.
Nhiều người dân sống gần khu vực này cho biết, khu vực xảy ra sập không chỉ thăm dò mà đã khai thác than được một thời gian dài.
Người dân thường xuyên thấy xe tải và máy sàng than vào công trường.
Nhiều công nhân từng làm việc tại hầm than này thông tin, do trong hầm chỉ chống dựng sơ sài nên nhiều người đã bỏ việc mà không dám làm tiếp.
Văn phòng Tỉnh ủy Hòa Bình cũng đã ra văn bản chỉ đạo nhiều cơ quan ban ngành cần khẩn trương rà soát.
Kiểm tra an toàn lao động trong quá trình khai thác, sản xuất của mỏ than trên địa bàn tỉnh.
Chủ động xử lý, không để những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Đơn vị nào không đảm bảo hoạt động thì đình chỉ khai thác cho đến khi đảm bảo điều kiện mới cho hoạt động trở lại.
Có thể thấy, những công việc yêu cầu công nhân phải làm việc trong môi trường đặc thù như hầm, lò thường tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ và dễ xảy ra tai nạn lao động.
Chính vì vậy, mỗi người công nhân cần tự bảo vệ bản thân bằng cách chấp hành quy định về bảo hộ lao động, quy trình làm việc.
Về phía các doanh nghiệp, cần trang bị các thiết bị bảo hộ cần thiết đảm bảo an toàn, không vì lợi ích trước mắt mà chủ quan với sức khỏe và tính mạng của người lao động.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.